Nguyễn Văn Cường đã cùng với Vinh và Khánh sử dụng xe mô tô tháo biển kiểm soát đi tìm xe khách của nhà xe Minh Lập để dằn mặt.
Các đối tượng đã dùng gạch ném vào cửa kính của xe khách Minh Lập khiến kính xe bị vỡ vụn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đang tiếp tục xác minh củng cố tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng bị truy nã về tội danh cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Ngay trong ngày đầu tiên của đợt tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Các đối tượng truy nã bị bắt gồm Phạm Văn Thái, Nguyễn Thế Dũng cùng trú tại huyện Tứ Kỳ và Bùi Bách An trú tại huyện Kim Thành.
Trước đó do mâu thuẫn tranh bàn uống nước tại quán cà phê An cùng đồng bọn đã cầm theo gạch và hung khí truy đuổi đánh lộn với nhóm đối tượng của Nguyễn Văn Vũ.
An đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành truy nã về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng do mâu thuẫn cá nhân, Phạm Văn Thái và Nguyễn Thế Dũng cùng với đồng bọn đã kéo đến nhà Nguyễn Văn Tú, dùng gạch, gậy gỗ và chân tay đánh anh Tú, tổn hại 15 sức khỏe, phần trăm sức khỏe của anh Tú.
Thái và Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Lên mạng xã hội Facebook kết bạn với đối tượng giao bán tiền giả, Hồ Hoàng Anh, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó đã đặt mua của đối tượng này 12 triệu đồng tiền.
Giả mệnh giá 500.000 đồng nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Với hành vi này, Hồ Hoàng Anh vừa bị Tòa án tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 5 năm tù về tội tàng trữ lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, vào khoảng cuối tháng 3 năm 2020, Hoàng Anh đã đặt mua 2 triệu đồng tiền thật để lấy 12 triệu đồng tiền giả tương đương với 24 tờ loại mệnh giá 500.000 đồng trên Facebook.
Sau đó Hoàng Anh lấy 4 tờ đem tặng cho một người bạn, cho 4 người bạn, nói là tiền phong thủy không được xài.
Đến ngày 16 tháng 6.
Hoàng Anh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang phát hiện và bắt giữ, thu hồi được 7 tờ tiền loại mệnh giá 500.000 đồng tại nhà riêng.
Qua kết luận giám định của cơ quan chức năng thì số tiền thu được của Hoàng Anh đều là tiền giả.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết là kết quả của các tổ tuần tra thuộc các đội cảnh sát giao thông địa bàn.
Trong ngày đầu thực hiện việc dán thông báo phạt nguội lỗi dừng đỗ trên các tuyến phố toàn thành phố, tổng cộng 166 trường hợp.
Sau 10 ngày ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã phát hiện và xử lý gần 2.000 trường hợp phương tiện dừng đỗ trái phép.
Ngoài việc kiểm tra xử lý trực tiếp và cẩu kéo những phương tiện dừng đỗ gây ùn tắc.
Đối với những phương tiện vi phạm ít ảnh hưởng lớn đến hoạt động giao thông trực tiếp.
Đồng thời không có lái xe khi kiểm tra vi phạm thì cảnh sát giao thông sẽ dùng loa thông báo.
Các thiết bị kỹ thuật ghi nhận vi phạm và dán thông báo cho người vi phạm biết và tới trụ sở cơ quan công an để giải quyết vụ việc.